Nhân kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức các đoàn đi thăm và tặng quà cho các nhà giáo tiêu biểu.
Có nhiều đóng góp xuất sắc cho ngành giáo dục.
Trong không khí hân hoan của Ngày Nhà giáo Việt Nam, để bày tỏ lòng biết ơn và tri ân các thế hệ nhà giáo.
Đối với sự nghiệp trồng người, năm nay, thành phố đã tổ chức 15 đoàn đi thăm và tặng quà.
Cho 29 nhà giáo tiêu biểu đã đạt các danh hiệu nhà giáo ưu tú, nhà giáo nhân dân.
Tháng 11 đến thăm và tặng quà cho nhà giáo ưu tú Nguyễn Văn Ngai, phường 3, quận Tân Bình.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Huỳnh Cách Mạng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã cảm ơn và tri ân những công lao.
Đóng góp của thầy và mong muốn thầy có nhiều ý kiến đóng góp để nâng cao chất lượng cho ngành giáo dục.
Và đào tạo của thành phố trong thời gian tới.